Của Mỹ và hãng dược phẩm BioNTech của Đức bào chế. Anh đang bắt đầu chương trình tiêm chủng lớn nhất trong lịch sử nước này và cụ bà 90 tuổi, bà Margaret Keenan, đã được chọn là người đầu tiên tại nước này cũng như trên toàn thế giới được tiêm vaccine ngừa COVID của Pfizer và BioNTech. Cụ bà Keenan đã được tiêm vaccine phòng COVID-19 của Pfizer và BioNTech tại một bệnh viện địa phương ở Coventry, miền trung vùng England.
Phát biểu với báo giới, cụ Keenan đã bày tỏ vinh dự khi trở thành người đầu tiên được tiêm loại vaccine này.
Coi đây là món quà mừng sinh nhật sớm có ý nghĩa nhất khi chỉ khoảng một tuần nữa cụ sẽ bước sang tuổi 91.
Cùng với cụ Keenan, những người già trên 80 tuổi, các điều dưỡng và nhân viên y tế tuyến đầu và bảo trợ xã hội là đối tượng đầu tiên được tiêm vaccine phòng COVID-19 tại Anh.
Những người này sẽ phải tiêm nhắc lại mũi thứ hai sau 21 ngày.
Bộ Nông nghiệp Pháp vừa thông báo đã phát hiện chủng cúm gia cầm H5N8 độc lực cao tại một trang trại nuôi vịt ở Tây Nam nước này.
Đây là ổ dịch cúm gia cầm đầu tiên được xác nhận tại nước này trong năm 2019.
Ổ dịch cúm gia cầm tại Pháp đã được thông báo trước đó một ngày, nhưng vào thời điểm đó lực lượng chức năng chưa xác định được chủng virus.
Dịch cúm gia cầm đang bùng phát mạnh tại châu Âu, đẩy ngành chăn nuôi của châu lục này vào tình trạng đáng báo động khi các đợt bùng.
Phát trước đó đã khiến hàng chục triệu con gia cầm bị tiêu hủy.
Tháng 11 vừa qua, Pháp đã nâng cảnh báo lên mức cao, đồng nghĩa với việc gia cầm và tất cả các loại chim nuôi phải được bảo vệ hoặc giữ trong nhà để tránh tiếp xúc với chim hoang dã.
Hôm qua, trường trung học Clinton State thuộc bang Queensland, miền trung Australia đã bị sét đánh khiến 13 học sinh và hai giáo viên phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Theo thông tin từ giới chức địa phương cho biết.
Khi xét đánh, các em học sinh trong độ tuổi từ 10 đến 12 đang chơi ở sân thể thao ngoài trời của trường.
Một số học sinh được cho là đang nghịch nước.
Hiệu trưởng nhà trường cho biết khi sét đánh, trời không mưa, các học sinh khác đã được đưa trở lại vào lớp học để đề phòng bất trắc.
Toàn bộ 15 người bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện gần đó trong tình trạng ổn định với triệu chứng ngứa nhẹ.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 đã tạo ra một cú hích cho quá trình chuyển đổi số.
Trong lĩnh vực ngân hàng, sự bùng nổ của thanh toán điện tử đã thúc đẩy nhiều ngân hàng trung ương nhanh chóng thử nghiệm các loại tiền kỹ thuật số có chủ quyền.
Tuy nhiên, cũng có nhiều lo ngại về tốc độ phát triển mạnh mẽ của các đồng tiền kỹ thuật số hiện nay.
Cũng như những biện pháp ngăn chặn lợi dụng việc thanh toán bằng tiền kỹ thuật số để tiến hành các hoạt động phi pháp.
Năm 2008, khi đồng tiền kỹ thuật số Bitcoin ra đời, rất nhiều sự hoài nghi và tranh cãi đã nổ ra. Không ai quản lý nó ư? Bạn giao dịch tiền tệ trực tiếp với những người không quen biết.
Làm thế nào để đòi lại được tiền khi giao dịch bị lỗi? Từ một thứ chẳng có mấy giá trị, ở thời điểm đỉnh cao một Bitcoin có thể mua được 2 ounce vàng.
Giá trị của Bitcoin có những thời điểm tăng với tốc độ khó tin, thậm chí lên tới 300%.
Bitcoin chiếm đến 66% tổng vốn hóa.
Thị trường tiền kỹ thuật số với giá trị ước đạt hơn 168 tỷ đô la Mỹ, nhưng sự hoài nghi về Bitcoin chưa bao giờ suy giảm.
Ai là người quản lý chế độ phát hành loại tiền này?
Bitcoin đã từng khiến nhiều người phải quay cuồng theo nhịp độ lên xuống của nó.
Nếu như đầu năm 2013, giá trị mỗi Bitcoin chỉ tương đương 20 đô la Mỹ một Bitcoin.
Thì đến cuối năm đã vượt mốc 1.000 đô la Mỹ một Bitcoin.
Cũng chính vì sự lên xuống như vậy mà giá trị của Bitcoin thiếu tính ổn định. Dịch COVID-19 càng khiến
Câu chuyện về tiền kỹ thuật số trở nên nóng hơn.
Ngày 24 tháng 11 vừa qua, đồng tiền kỹ thuật số Bitcoin đạt mức 19.000 đô la Mỹ một Bitcoin.
Ghi nhận mức tăng 160% trong năm nay.
Mới đây, công ty thanh toán trực tuyến PayPal của Mỹ đã cho phép khách hàng sử dụng tiền kỹ thuật số để thanh toán.
Ở cấp độ quốc gia, Ngân hàng Trung ương Nhật Bản, Hàn Quốc đều đã thử nghiệm đồng tiền kỹ thuật số vào đầu tài khóa.
Để giảm bớt sự thống trị của các công ty Mỹ trong không gian thanh toán khu vực.
Đồng thời bắt kịp với xu hướng cách mạng công nghiệp bốn.
Liên minh châu Âu đang nỗ lực đưa ra kế hoạch phát triển đồng tiền kỹ thuật số cho riêng mình.
Hiện có khoảng 5.660 loại tiền kỹ thuật số đang được giao dịch trên thị trường.
Bitcoin là loại tiền kỹ thuật số phổ biến nhất và lớn nhất thế giới.
Chính vì vậy, nó đã trở thành mục tiêu tấn công của tin tặc.
Một ví dụ là vào năm 2016, thông tin về việc tin tặc đánh cắp một lượng Bitcoin tương đương với 66 triệu đô la Mỹ.
Từ thị trường chứng khoán Hồng Kông đã làm Bitcoin mất giá.
Các chuyên gia lo ngại việc các tập đoàn công nghệ toàn cầu, trong đó có Facebook với đồng Libra.
Lên kế hoạch phát hành đồng tiền kỹ thuật số có thể phá vỡ hệ thống tài chính của châu Âu.
Tiền kỹ thuật số là giải pháp thanh toán thuận tiện và hiệu quả.
Nhưng nó cũng có thể gây tổn hại đối với cạnh tranh, sự riêng tư, ổn định tài chính.
Và thậm chí là chủ quyền tiền tệ của các quốc gia.
Trước lo ngại này, tháng trước Ủy ban châu Âu EC đã công bố kế hoạch kiểm soát tiền kỹ thuật số.
Tại cuộc họp ngày hôm qua giữa các bộ trưởng tài chính và thống đốc ngân hàng trung ương của G7.
Cùng lãnh đạo Quỹ tiền tệ quốc tế IMF và Ngân hàng Thế giới.
Các quan chức tài chính G7 nhất trí phải kiểm soát mạnh mẽ các đồng tiền kỹ thuật số.
Châu Âu không thể và sẽ không chấp nhận đồng tiền này xâm nhập vào thị trường.
Trong khi những rủi ro về công tác quản lý vẫn chưa được giải quyết một cách thỏa đáng.
Bộ trưởng Tài chính Đức Olaf Scholz cũng đã bày tỏ lo ngại.
Xung quanh việc cấp phép phát hành đồng tiền kỹ thuật số Libra.
Với tên gọi mới là Diem của Facebook tại Đức và châu Âu.
Đặc biệt, đây lại là đồng tiền do tư nhân sở hữu.
Tuy nhiên, dịch COVID-19 đang tạo ra sự thay đổi hướng tới việc thanh toán kỹ thuật số và không dùng tiền mặt.
Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB cho rằng xu hướng này sẽ tiếp tục tồn tại.
Ngay cả khi cuộc khủng hoảng y tế này qua đi.
Theo tôi, tiền mặt có thể bị khai tử sau khoảng một thập kỷ nữa.
Khi đó, đối với thế hệ tương lai, việc cầm tiền mặt theo người cũng trông kỳ quặc.
Như chúng ta thấy ai đó mang một túi vàng bên người.
Dẫu sao, tiền điện tử hiện vẫn được đánh giá là con dao hai lưỡi.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái, chào tạm biệt.